Những năm gần đây, tình trạng tàu cá và ngư dân tỉnh Cà Mau vi phạm vùng biển nước ngoài.
Để khai thác thủy hải sản trái phép đã giảm nhiều so với những năm trước.
Đặc biệt, từ đầu năm 2020 đến nay, chưa ghi nhận trường hợp nào bị nước ngoài bắt giữ.
Có được kết quả đó là nhờ vào sự quyết liệt của các ngành chức năng trong công tác tuyên truyền.
Về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định.
Tính đến nay, có trên 79% tàu cá lắp đặt thiết bị giám sát.
Tỉnh Cà Mau xem việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá là giải pháp căn cơ.
Nhằm quản lý kiểm soát tàu cá hoạt động trên biển, chống khai thác hải sản bất hợp pháp. Bằng các cái giải pháp.

tỉnh cà mau xem việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá là giải pháp căn cơ nhằm quản lý kiểm soát tàu cá